Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra hội nghị ký kết kế hoạch phối hợp triển khai dự án đầu tư xây dựng cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Mộc Bài.
Dự án cao tốc Tp Hcm Mộc Bài được Thủ tướng Chính phủ chấp thuận.
Giao Ủy ban Nhân dân tp Hcm có thẩm quyền tổ chức kêu gọi đầu tư, triển khai, quản lý vận hành khai thác.
Tuyến cao tốc dài 53,5 km, quy mô 4 làn xe, điểm đầu từ đường vành đai 3 huyện Củ Chi, tp Hcm.
Đến điểm cuối kết nối vào quốc lộ 22 tại km 53.
Trước khu kinh tế cửa khẩu Mộc Bài, tỉnh Tây Ninh. Dự án có tổng mức đầu tư 10.688 tỷ đồng.
Thực hiện theo hình thức đối tác công tư.
Cuối năm 2019, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh và Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh sẽ thông qua chủ trương thực hiện dự án.
Năm 2020, thực hiện lập, thẩm định, phê duyệt báo cáo nghiên cứu tiền khả thi.
Năm 2021, triển khai bồi thường hỗ trợ tái định cư.
Trong vòng 4 năm từ 2021 đến 2025 sẽ tập trung thực hiện dự án, phấn đấu hoàn thành trước năm 2025.
Chào mừng kỷ niệm 50 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Cao tốc Tp Hcm Mộc Bài được kỳ vọng tạo động lực phát triển cho vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.